Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 vẫn đang tăng cao một cách chóng mặt trên khắp các tỉnh thành.
Đối mặt với tình trạng đó, y tế cơ sở đang quá tải do nhân lực thiếu hụt, công việc đang bộn bề, thậm chí có những nơi cả trạm y tế cùng là F0.
Trạm y tế phường Thanh Xuân Bắc có 9 nhân viên y tế, phục vụ hơn 20.000 dân. Mỗi ngày phường ghi nhận 200 đến 300 ca mắc COVID-19.
Trong 9 nhân viên y tế, 3 người đã mắc COVID-19 và đang điều trị tại nhà, chỉ còn 6 nhân lực cùng các lực lượng hỗ trợ giải quyết các công việc chuyên môn.
Và thủ tục hành chính cho hàng trăm bệnh nhân.
Bác sĩ Đặng Thu Huyền, trưởng trạm y tế cho biết, 6 nhân lực này đang làm là những F0 vừa khỏi bệnh.
Lực lượng mỏng mà công việc nhiều như vậy, chỉ trường hợp nặng mới được ở nhà, còn trường hợp triệu chứng nhẹ vẫn phải đi làm.
Những cán bộ này được bố trí phòng riêng, thực hiện các công việc không phải tiếp xúc với người dân.
Bản thân bác sĩ Huyền đang là F0 ngày thứ 6 nhưng vẫn còn khó thở, ho nhiều.
Tuy điều trị tại nhà nhưng trong ngày nghỉ chị vẫn phải giải quyết các công việc chuyên môn qua điện thoại.
Đến xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, xã này có hơn 40.000 dân.
Tuy nhiên sau Tết, số lượng người di biến động về đây lên đến 70.000 người.
Trạm chỉ có 9 nhân viên y tế, cũng đã có 2 người từng mắc COVID-19.
Nhân viên y tế của cả trạm làm ngày làm đêm thực hiện các công việc từ tiếp nhận thông tin F0.
Tư vấn điều trị tại nhà, cấp giấy xác nhận dương tính, ra quyết định cách ly, quyết định hoàn thành cách ly.
Với khối công việc như vậy, các nhân viên y tế cơ sở căng mình làm không hết việc.
Có những thời điểm.
Đến 22 giờ mới rời trạm về nhà.
Việc đã nhiều, lại thêm các thủ tục liên quan đến chế độ bảo hiểm xã hội.
Thủ tục hành chính khiến nhân viên y tế rất vất vả.
Gần đây, trạm y tế xã Tân Triều được hỗ trợ thêm 4 sinh viên tình nguyện của trường cao đẳng y tế.
Nhưng vẫn không giải quyết được hết lượng công việc này.
Chị Phượng bộc bạch, tuy đã có phần mềm quản lý F.
Sau khi cập nhật thông tin ca bệnh lên phần mềm.
Người bệnh phải có trách nhiệm khai báo sức khỏe qua phần mềm để nhân viên y tế theo dõi.
Tuy nhiên, rất ít người thực hiện theo quy định.
Mà phần lớn là gọi điện trực tiếp đến trạm y tế để được tư vấn sức khỏe.
Trách móc nhân viên y tế là bỏ bê, không quan tâm người bệnh.
Không chỉ xuất hiện ở hai trạm y tế kể trên, hiện tại vẫn còn tồn tại nhiều địa phương khác.
Y tế cơ sở cũng đang bị thiếu lực lượng trầm trọng do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các tỉnh thành cũng đã triển khai phần mềm quản lý f.
Nên mỗi người dân nên chủ động cập nhật cách thức hoạt động của phần mềm, tránh để y tế cơ sở bị quá tải.
Thông tin các ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 16 h ngày 11 tháng 3 đến 16 h ngày 12 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, ghi nhận 168.719 ca nhiễm mới.
Trong đó 15 ca nhập cảnh, 168.704 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 386 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố.
Có 116.648 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 30.693, Nghệ An 11.666, Phú Thọ 7.216, Bắc Ninh 5.669, Sơn La 4.800.
872, Hưng Yên 4.492, Lạng Sơn 4.479, Hải Dương 4.460, Tuyên Quang 4.287, Hòa Bình 4.279.
Lào Cai 3.539, Nam Định 3.432, Hải Phòng 3.200, Cà Mau 3.200, Gia Lai 3.107, Quảng Ninh 2.988.
Quảng Bình 2.921, Quảng Trị 2.827, Vĩnh Phúc 2.823, Thành phố Hồ Chí Minh 2.804, Bắc Giang 2.794, Thái Bình 2.747.
Điện Biên 2 728, Thái Nguyên 2 716, Bình Dương 2 696, Bình Định 2 687, Bình Phước 2 683, Lai Châu hai.
599, Ninh Bình 2.507, Cao Bằng 2.442, Hà Nam 2.327, Yên Bái 2.186, Bến Tre 1.981, Hà Giang 1.971, Lâm Đồng.
khánh hòa một năm trăm sáu mươi
1.560, Phú Yên 1.555, Đà Nẵng 1.517, Bắc Cạn 1.493, Đăng Nông 1.427, Tây Ninh 1.401, Thanh Hóa 1.338, Vĩnh Long 1.300.
Bà Rịa Vũng Tàu 1.211, Trà Vinh 1.177, Hà Tĩnh 873, Con Tum 770, Quảng Ngãi 693, Bình Thuận 646, Quảng Nam ba trăm.
Bạc Liêu 293, Đồng Nai hai trăm.
Thừa Thiên Huế 242, Long An 202, Cần Thơ 179, Kiên Giang 124, An Giang 94, Đồng Tháp 72, Sóc Trăng 46, Hậu Giang 41, Tiền Giang 27, Ninh Thuận 19, Đắk Lắk 1.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, Sở Y tế Hà Nội đăng ký bổ sung 195.000 ca, Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 35.949 ca.
Sở Y tế Hưng Yên đăng ký bổ sung 33.760 ca và Sở Y tế Phú Thọ đăng ký bổ sung 20.784 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk giảm 3.217, Bình Dương giảm 2.800.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 3.107, Hà Giang tăng 1.971, Phú Thọ tăng 8.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 159.273 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 5.593.147 ca nhiễm, đứng thứ 20 trên 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 59.759 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước 5.895.555 ca.
Trong đó 3.065.216 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 779 115, Thành phố Hồ Chí Minh 566 515, Bình Dương ba trăm ba.
ninh hai trăm mười bảy bảy trăm hai mươi năm nghệ an hai trăm linh năm chín trăm hai mươi chín
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 84.811 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 3 068 033 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 3.934 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.123 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 3.396 ca.
Thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 302 ca, ECMO 3 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 11 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 12 tháng 3, ghi nhận 62 ca tử vong.
Tại Hà Nội 10, Đồng Nai 4, Quảng Ninh 4, Quảng Trị 4, Bạc Liêu 3, Nam Định 3, Nghệ An 3, Ninh Bình 3, Phú Thọ 3, Phú Yên 3, An Giang 2, Bắc Ninh 2, Cà Mau 2, Hà Giang 2, Lạng Sơn 2, Thái Nguyên 2, Bắc Giang 1, Bắc Cạn 1, Bến Tre 1, Bình Thuận 1, Cà Mau 1, Đà Nẵng 1, Điện Biên 1, Sóc Trăng 1, Tây Ninh 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 81 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 41.290 ca, chiếm tỷ lệ 0,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ tư ASEAN.
xếp thứ bốn asean
xếp thứ bốn asean